Hưởng ứng chủ trương của chính phủ về chung tay phòng chống dịch COVID-19, trên khắp cả nước đã xuất hiện nhiều tấm lòng hảo tâm.
Tại tỉnh Quảng Nam, bà Cao Thị Nhung, 77 tuổi, thôn An Hòa, xã Tam An, huyện Phú Ninh cũng đã đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã tận tay ủng hộ 2 triệu đồng cho quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Dù kinh tế gia đình không mấy khá giả, nhưng với số tiền tích góp dành dụm lâu nay, cụ bà Cao Thị Nhung đã tiên phong đi đầu, góp phần nhỏ bé của mình để động viên địa phương trong phòng chống dịch bệnh COVID.

Tấm lòng của cụ bà Cao Thị Nhung cũng như nhiều người dân khác đang tiếp thêm động lực cho những người ở tuyến đầu để vững niềm tin chiến thắng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.